Dù quê mình còn nhiều khó khăn, nhưng với những gì các cháu đã trải qua, chú tin các cháu sẽ thành công.
Chúc quê hương Triệu Sơn có nhiều người con như thế.
Đọc tin về các em mà không khỏi xúc động và cảm phục.
Chúc các em bước vào ngưỡng cửa đại học với nhiều kết quả tốt hơn nữa.
Ở câu chuyện khác, em Nguyễn Trần Ngọc Thảo, lớp 12 chuyên hóa, trường Trung học phổ thông chuyên Lý Tự Trọng, Cần Thơ.
Trở thành một trong bốn thủ khoa khối B toàn quốc, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Gây ấn tượng với cộng đồng mạng bởi sự tự ý thức trong học tập.
Tấm gương của Thảo được cư dân mạng coi là minh chứng cho việc không phải đi học thêm mới là con đường để đạt được những kết quả cao trong học tập.
Mà sự chủ động trong việc học và nắm bắt kiến thức cơ bản mới là chìa khóa cho thành công.
Nếu không có kiến thức, mãi mãi mình vẫn chỉ là người làm việc tay chân, không có tương lai.
Đó là điều mà Nguyễn Văn Kiên, sinh năm 1994.
Cựu học sinh trường Trung học phổ thông Phụ Dực, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình chia sẻ.
Cậu học sinh từng bỏ học giữa chừng, rồi nhận ra giá trị của việc học, biết nỗ lực vươn lên.
Trở thành một trong hai thủ khoa khối A của cả nước đã trở thành câu chuyện được cư dân mạng ví như kỳ tích giữa đời thường.
Nếu như không có kiến thức, sẽ không có tương lai, đã trở thành thông điệp được nhiều cư dân mạng nhấn mạnh trong suốt những ngày qua.
Đồng thời, thông điệp đề cao giá trị của việc học và sự nỗ lực của bản thân mỗi người là bài học quý giá với không ít các em học sinh hiện nay.
Ở đời ai cũng có những sai lầm, thậm chí rất sai lầm, nhưng đứng dậy và vượt qua được sai lầm thì không phải dễ dàng. Chúc mừng chàng trai.
Không ai có thể phủ nhận được giá trị của việc học tập. Hy vọng nhiều em học sinh nhìn vào em mà trân quý việc học.
Một trường hợp giữa bùn đứng dậy sáng lòa.
Một cư dân mạng chia sẻ.
Đây chính là tấm gương sáng cho những bạn lỡ có sa ngã, nhưng với quyết tâm sắt đá của mình vẫn có thể thành công.
Nhờ chính vấp ngã đầu đời và kịp nhận ra được sai lầm của mình, tôi lại vững niềm tin để tránh xa các cám dỗ khác trên con đường mình đi.
Câu chuyện về ý chí nghị lực vươn lên trong cuộc sống và nỗ lực học tập, biết nhận ra sai lầm và tập trung vào việc học để đạt kết quả cao của mỗi hoàn cảnh các em là bài học quý giá cho rất nhiều em học sinh noi theo và học tập.
Qua câu chuyện của các em, một lần nữa cộng đồng mạng lên án mạnh mẽ với hành vi sai trái trong giáo dục như bệnh thành tích, tệ nạn chạy điểm, nâng điểm, sửa điểm đã từng xảy ra ở những năm trước đây.
Cộng đồng mạng mong muốn hãy để giáo dục là cái nôi tạo nên những thế hệ chủ nhân tương lai của đất nước với tình nhân ái, sự nỗ lực vươn lên trong cuộc sống và học tập.
có thể khẳng định rằng trong một điều kiện cực kỳ gian khó chống dịch như vậy
là xã hội chúng ta ngành giáo dục chúng ta đã thành công trong một kỳ thi cho các em lớp mười hai

Tấm gương thủ khoa ra thì cũng lại có những tấm gương tuy trượt vào đại học nhưng vẫn thành công trong cuộc đời. Có quá nhiều tấm gương như.

Vậy đúng không? Là xã hội chúng ta, ngành giáo dục chúng ta đã thành công trong một cái kỳ thi cho các em lớp 12 và.